Với khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Trị, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 25 đến 26 độ.
Ở tỉnh Thừa Thiên Huế trời vẫn có nắng gián đoạn về chiều, nhiệt độ cao 28 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Tiếp tục chịu tác động của khối không khí biển ổn định.
Vì thế mà trong ngày hôm nay, Nam Bộ cũng như là các tỉnh Tây Nguyên, thời tiết chưa có nhiều biến động.
Trời vẫn có nắng từ sớm và nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên.
Sẽ giao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ trời nóng với mức nhiệt trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Sẽ vẫn xuất hiện nhiều nơi ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Còn đối với các tỉnh miền Tây, nhiệt độ là trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, khối không khí lạnh suy yếu và di chuyển lệch đông.
Vì thế mà ở khu vực ven bờ của vùng biển phía bắc của Vịnh Bắc Bộ.
Cần phải đề phòng trở lại hiện tượng sương mù làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Còn ở ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ yếu cấp 4.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc, cường độ là từ cấp 4 đến cấp 5.
Nên sóng biển ở cả hai khu vực đều thấp dưới 2 mét, biển lặng, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.